Thưa quý vị, tại hội nghị giao ban trực tuyến phòng chống dịch COVID-19 với 63 tỉnh thành phố diễn ra trong sáng nay ngày 16 tháng.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nhận định đợt dịch này sẽ kéo dài hơn các đợt trước và gây tác động trên diện rất rộng.
Ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến đời sống và phát triển kinh tế xã hội, đặc biệt là ở phía Nam.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế, biến chủng Delta lây lan nhanh, tốc độ tấn công tăng gấp 2 tới 3 lần so với các đợt dịch trước.
Chu kỳ lây nhiễm hiện nay chỉ còn 2 ngày chứ không phải là 5 ngày như trước đây.
Vì vậy, Bộ trưởng đề nghị các địa phương đánh giá rà soát lại các kịch bản đã đưa ra, chuẩn bị cho tình hình dịch phức tạp hơn.
Trước bối cảnh tình hình dịch phức tạp, lan rộng, số ca mắc tăng rất nhanh, Bộ Y tế đã có một số thay đổi cơ bản trong cách ly.
Như giảm thời gian cách ly tập trung xuống còn 14 ngày.
Thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Ngoài ra, Bộ Y tế cũng thay đổi chiến lược về xét nghiệm tại các vùng có nguy cơ cao, thực hiện test nhanh là chính.
Điều này đã giúp giảm thời gian tối ưu hóa xét nghiệm, trả kết quả nhanh để nhanh chóng tách được F ra khỏi cộng đồng.
Liên quan đến công tác tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín, ông Nguyễn Thanh Long cho biết.
Hiện nay Việt Nam đã đàm phán thành công được khoảng 170 triệu liều vaccine phòng COVID-19 từ các nguồn khác nhau.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 trong nước vẫn đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Nhằm chủ động phòng ngừa, kiểm soát chặt chẽ và hiệu quả người và phương tiện đi lại vào địa bàn.
Tránh tình trạng ùn tắc kéo dài.
Thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lại các chốt kiểm soát dịch được triển khai trước đó.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên ANTV tại Đà Nẵng.
Chốt kiểm soát C5 nằm trên tuyến quốc lộ 1A thuộc địa bàn xã Hòa Phước, huyện Hòa Vang.
Cửa ngõ phía nam thành phố Đà Nẵng.
Không còn tình trạng ùn ứ kéo dài trên tuyến quốc lộ.
Bởi thay vì tất cả các loại phương tiện đi qua một điểm chốt như trước đây.
Từ ngày 4 tháng 7, chốt C5 đã chia thành 4 điểm chốt.
Kiểm soát các loại phương tiện ô tô tải.
C52 kiểm soát các loại phương tiện xe máy và xe thô sơ.
C53 kiểm soát các phương tiện hành khách ô tô cá nhân.
C54 kiểm soát các phương tiện đầu ra thành phố.
Quá tốt em, chứ bữa trước chưa tách ra thì nó kẹt xe, nó đi qua mất một tiếng đồng hồ luôn.
Giờ thì chỉ cần là 5 phút thôi, 5 phút là mình có thể đi vào thành phố được.
Với tình hình dịch bây giờ để di chuyển trên đường thì bắt buộc phải như thế này là hợp lý.
Việc tách chốt tạo điều kiện thuận lợi cho người dân, tránh tình trạng chờ đợi lâu.
Đồng thời giảm bớt việc tập trung đông người không đảm bảo cho công tác phòng chống dịch.
Tuy nhiên, tại mỗi điểm chốt kiểm soát.
Cần có khoảng 20 thành viên lực lượng liên ngành phân công chia ca làm nhiệm vụ.
Vấn đề đặt ra từ việc chia tách một chốt thành 4 điểm chốt là việc phải đảm bảo đủ lực lượng.
Cái khó khăn là phải dàn trải lực lượng, nhưng được sự quan tâm của lãnh đạo thì có tăng cường.
Các lực lượng bổ sung của công an các quận huyện và lực lượng đoàn thanh niên.
Y tế đều được tăng cường để tạo điều kiện cho các chốt thực hiện nhiệm vụ.
Cùng với việc tách điểm chốt tại cửa ô Hòa Phước, thành phố Đà Nẵng.
Đã thiết lập thêm 4 chốt kiểm soát dịch tại các vị trí cửa ngõ ra vào thành phố.
Cán bộ chiến sĩ cũng như tất cả các lực lượng được tăng cường đảm bảo các điểm chốt hoạt động 24 trên 24 giờ.
Việc điều chỉnh bổ sung là nỗ lực trong việc kiểm soát phòng ngừa sự xâm nhập lây lan dịch bệnh của.
Chính quyền thành phố. Tuy nhiên, để giải quyết triệt để những bất cập không phải là chuyện dễ.
Tại cửa ô Hòa Phước, khu vực kiểm soát phương tiện xe gắn máy.
Do số lượng phương tiện quá đông nên vẫn rất khó khăn trong việc thực hiện giãn cách theo quy định.
trong bối cảnh tình hình dịch bệnh vẫn đang tiếp tục diễn biến phức tạp

Phòng chống dịch. Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh vẫn đang tiếp tục diễn biến phức tạp, cùng với nỗ lực của các lực lượng chức năng, vấn đề quan trọng vẫn là ý thức của mỗi một người dân.

Hai bạn nữ cùng phòng trọ, giữa anh Đàn và nhóm của Thức đã xảy ra xô xát.
Thức đã dùng dao chém vào vùng ngực cổ của anh Đàn.
Sau đó các đối tượng đi cùng dùng gạch đá và ván gỗ ném vào người anh Đàn.
Được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời nên anh Đàn đã qua cơn nguy kịch.
Công an huyện Thanh Thủy nhanh chóng xác định được toàn bộ nhóm đối tượng gây án.
Tuy nhiên sau khi gây án, Nguyễn Đức Thức và Khuất Trung Kiên đã bỏ trốn.
Chỉ sau 7 giờ đồng hồ, lực lượng công an đã bắt giữ Nguyễn Đức Thức và Khuất Trung Kiên.
Khi cả hai đang trên đường bỏ trốn lên Yên Bái.
Một đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy vừa bị Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên.
Phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Điện Biên.
Bắt quả tang và thu giữ số lượng lớn heroin.
Vào tối ngày 15 tháng 7, tại địa phận bản Món, xã Thanh Luông, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Phát hiện một đối tượng nam giới di chuyển trên xe máy có biểu hiện nghi vấn.
Khi tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra thì đối tượng liền quay đầu xe tăng ga bỏ chạy.
Ngay lập tức các trinh sát đã ập đến khống chế đối tượng.
Tại hiện trường, trên giá để xe phía trước có một bao tải chứa 10 bánh hình vuông.
Bọc băng keo màu đen, bên trong là chất bột dạng nén màu trắng.
Đấu tranh khai thác, đối tượng khai nhận là Quảng Văn Toán sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Trú tại bản Lọng Tóng, xã Thanh Luông, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Số ma túy trên Toán lấy ở xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên của một đối tượng không rõ danh tính.
Mang về nhà cất giấu để hôm sau đem đi giao cho người nhận thì được trả tiền công là 10 triệu đồng.
Khi Toán vận chuyển ma túy trên đường về nhà thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Lại một chiêu trò lừa đảo chiếm đoạt tài sản lên tới hàng tỷ đồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố và tạm giam 4 tháng.
Để điều tra. Đối tượng là Lâm Quang Tho, sinh năm 1970, trú tại xã Tân Kiên, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Đối tượng này đã lấy danh nghĩa là giám đốc công ty xây dựng, thuê xe ô tô hạng sang ở khách sạn sang trọng.
Và giả danh là người thân của lãnh đạo cấp cao nhà nước để lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền lên tới hàng tỷ đồng.
Theo hồ sơ điều tra, từ tháng 11 năm 2018, Lâm Quang Tho quen biết với ông Nguyễn Văn Bĩu.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn xây dựng.
T.
Tho tự nhận là giám đốc công ty xây dựng và là người thân của lãnh đạo cấp cao nhà nước.
Có khả năng nhận được các dự án xây dựng lớn ở các tỉnh miền Tây.
Tin tưởng vào lời giới thiệu, ông Bĩu đã nhiều lần giao tiền cho Tho để được nhận các dự án mà không hề làm bất cứ biên nhận nào.
Chỉ tính từ tháng 11 năm 2018 cho đến tháng 11 năm 2019, ông Bửu đã 44 lần giao tiền cho Tho với tổng số tiền là trên 3,4 tỷ đồng.
Nhưng đến thời hạn giao các dự án để thi công thì ông Bữu không nhận được dự án nào.
mở rộng điều tra
Điều tra đã có thêm 4 nạn nhân đã gửi đơn tố giác đến cơ quan cảnh sát điều tra trình bày về việc bị đối tượng Tho lừa đảo cùng thủ đoạn trên.
Với tổng số tiền trên 1,2 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long thông báo những ai là nạn nhân của vụ lừa đảo trên.
Thì nhanh chóng đến trình báo tại cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long.
Địa chỉ số 180 ấp Long Hưng, xã Thanh Đức, huyện Long Hồ.
Hoặc theo số điện thoại hai nghìn bảy trăm linh ba chín trăm sáu mươi bốn.
hoặc liên hệ trực tiếp với điều tra viên trần khắc nhu qua số điện thoại chín trăm ba mươi tám sáu trăm ba mươi ba năm trăm tám mươi chín
0938 633 589. Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về tội mua bán phụ nữ.
Đối tượng Nguyễn Thị Giang sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại khu 5, thị trấn Yên Thế, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Đặc điểm nhận dạng cao 1m46 và có hai nốt ruồi 1 cm, cách 1,2 cm dưới mép trái.
Đối tượng Đặng Thị Hằng sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú tại tổ 21, phường Nguyễn Phúc, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Đặc điểm nhận dạng có sẹo chấm cách 2 cm trên trước đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Đinh Thị Thực, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại bản Khả Hạ, xã Thanh Lương, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232.

Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.